Ha. Huyện Lục Ngạn, nơi có diện tích cây ăn quả lớn nhất của tỉnh Bắc Giang với khoảng 6.700 ha đang trong độ thu hoạch.
Trong đó cây cam chiếm hơn 4.000 hectare. Đây cũng là địa phương có tốc độ mở rộng các loại cây ăn quả rất nhanh.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Lục Ngạn, bên cạnh hiệu quả mang lại, tình hình phát triển và tiêu thụ sản phẩm cây có múi của huyện vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa bảo đảm tính bền vững, hiệu quả, nhất là trong điều kiện biến đổi khí hậu ngày càng diễn biến phức tạp.
Khó khăn trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng đòi hỏi nông dân phải đầu tư nhiều về vốn, kỹ thuật canh tác.
Trong khi đó, đầu ra đối với mặt hàng cây ăn quả có nhiều bấp bênh, sản phẩm chủ yếu là bán tưới.
Đặc biệt, điệp khúc được mùa mất giá vẫn thường xuyên diễn ra.
Lệ sản phẩm được chứng nhận VietGAP, GlobalGAP, hữu cơ, chỉ dẫn địa lý, nhãn hiệu hàng hóa để đáp ứng được tiêu chuẩn của thị trường quốc tế.
Hiện nay thì trước hết là các cái cơ quan quản lý và trung tâm khuyến nông các tỉnh phải tập trung tuyên truyền cho bà con.
Về cái lợi ích của việc trồng cây theo hướng hữu cơ và đặc biệt hướng tới an toàn thực phẩm.
Và làm ăn bà con phải biết liên doanh liên kết, không làm ăn nhỏ lẻ manh mún tự phát.
Vì khi làm ăn nhỏ lẻ manh mún, nó đẻ ra 6 hệ lụy.
Một là bài ca trồng chặt không biết bán cho ai.
Hai là rất khó kiểm soát an toàn thực phẩm.
Ba là rất khó kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Bốn là rất khó để đánh giá cấp giấy chứng nhận truy xuất vùng trồng, vân vân.
Năm là sản xuất nhỏ lẻ manh mún bao giờ giá thành cũng cao.
Sáu là phát triển.
Không bền vững.
Chính vì vậy mà phải tổ chức lại sản xuất để theo hướng liên doanh liên kết.
Và ít nhất là hợp tác xã rồi tiến tới liên kết với doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải là trụ đỡ để phát triển bền vững và ổn định đầu ra.
Tập trung cao cho cái việc là quy hoạch cái vùng cây ăn quả.
Và trong đó là có quy hoạch cái vùng cây có múi tập trung.
Và chỉ có quy hoạch tốt thì chúng ta mới có thể là trồng các vùng tập trung.
Và khi mà trồng tập trung thì chúng ta mới áp dụng các biện pháp quản lý.
Cũng như là chuyển giao khoa học kỹ thuật tốt vào để thực hiện cái sản xuất hàng hóa.
Và đảm bảo cái an toàn thực phẩm cũng như là thực hiện cái quy trình nó nghiêm ngặt được.
Tại hội nghị thúc đẩy phát triển bền vững cây ăn quả có múi tại các tỉnh phía Bắc mới diễn ra.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh khẳng định.
Sản xuất cây có múi có vị trí, vai trò quan trọng trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trước những khó khăn, bất cập còn tồn tại.
Đề nghị các cục, vụ, bộ, ban.
Ngành trung ương cần phối hợp chặt chẽ với các địa phương trong việc triển khai đồng bộ các giải pháp.
Nhằm phát triển cây có múi bền vững.
Đặc biệt, cần phải thực hiện tốt quy hoạch vùng trồng, có chính sách hỗ trợ giống chất lượng.
Đồng thời hướng dẫn địa phương, cơ sở sản xuất áp dụng tiến bộ kỹ thuật.
Quy trình sản xuất cây có múi hiện đại, quan tâm xây dựng bảo vệ thương hiệu cho sản phẩm.
Sau đợt giảm sâu và kéo dài kỷ lục, giá cá tra nguyên liệu, cá giống và giá xuất khẩu đều đã tăng trở lại.
Cho thấy dấu hiệu dần phục hồi của ngành hàng này sau thời gian dài bế tắc.
Suốt từ năm ngoái đến tháng 9 năm nay, giá cá tra nguyên liệu quanh quẩn ở dưới mức 20.000 đồng một kg.
Trong khi giá thành sản xuất hơn 21.000 đồng một kg.
Tình hình chuyển biến tích cực từ tháng 10 vừa qua khi giá cá tra bắt đầu nhích dần.
Đến cuối tháng 10, giá cá tra nguyên liệu tại Đồng Tháp đã tăng lên mức 22.000 đến 23.000 đồng một kg.
Còn tại An Giang, giá cá tra đầu tháng 11 cũng ở mức 21 đến 22 đồng một kg.
Người nuôi bắt đầu có lãi trở lại.
Cùng với cá tra nguyên liệu, cá tra giống cũng tăng giá và tăng khá nhanh do thiếu nguồn cung.
Suốt thời gian dài chỉ ở mức 15.
Đến 17.000 đồng một kg thì đến cuối tháng 9 năm nay, cá tra giống loại 30 đến 35 con một kg.
Có giá từ 20 đến 22 đồng một kg và đến nay thậm chí đã lên 28 đến 29 đồng một kg.
Về giá cá tra xuất khẩu, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết.
Hồi đầu năm, giá cá tra phi lê đông lạnh xuất khẩu giảm xuống mức dưới 2,2 đô la Mỹ một kg và duy trì cho tới hết tháng 6.
bước sang quý ba giá cá tra phi lê đông lạnh xuất khẩu
Trao phi lê đông lạnh xuất khẩu đã tăng và tới nay đã tăng lên mức 2,65 đến 2,7 đô la Mỹ một kg.
Trung Quốc và Mỹ vẫn là hai thị trường xuất khẩu lớn nhất, chiếm 50% tổng giá trị xuất khẩu cá tra sang 133 thị trường.
Điểm sáng nổi bật trong bức tranh ảm đạm của ngành cá tra là xuất khẩu sang thị trường Anh.
Đây là thị trường có mức tăng trưởng dương khả quan nhất trong top 10 thị trường xuất khẩu lớn nhất của cá tra Việt Nam.
Hiện diện tích thả.
Nuôi cá tra tại các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long đạt gần 5.000 ha, bằng 91% so với cùng kỳ năm 2000.
Trong đó tập trung ở 5 tỉnh trọng điểm là Đồng Tháp, An Giang, Cần Thơ, Bến Tre và Vĩnh Long.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, thị trường cá tra đang có xu hướng tích cực dần.
Tuy nhiên, cả người nuôi và doanh nghiệp xuất khẩu cần thận trọng trước quyết định mở rộng hay gia tăng đột biến diện tích nuôi, sản xuất cá nguyên liệu.